Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục huy động thêm lực lượng các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố lân cận.
Để truy tìm nghi can trong vụ án giết người xảy ra trên địa bàn huyện Quảng Ninh vào sáng ngày 6 tháng 7 vừa qua.
Trước đó, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nạn nhân là bà Hà Thị Thiểu, 54 tuổi, trú tại địa phương, bị giết trong vườn nhà với một số vết thương trên người.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định đối tượng Lê Văn Chiễn là con rể của nạn nhân cùng chú địa phương.
Người có liên quan đến vụ án nên đã thông báo truy tìm đối tượng nghi gây án.
Trong đêm ngày 7 tháng 7, có thông tin đối tượng nghi vấn đang lẩn trốn tại khu vực hồ thủy lợi của xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ của đơn vị, công an các huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy và thành phố Đồng Hới cùng phối hợp truy tìm đối tượng.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình yêu cầu các lực lượng tham gia phá án cần đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, phương tiện, trang thiết bị.
Nhưng phải đáp ứng các yêu cầu nghiệp vụ, khẩn trương truy tìm hiệu quả, đồng thời phát hiện mạnh mẽ phong trào toàn dân tố giác tội phạm.
Nhằm sớm bắt được nghi can để phục vụ công tác điều tra.